Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Giám định tư pháp.
Qua thảo luận, một trong những vấn đề nhận được những ý kiến khác nhau của các đại biểu.
Là quy định về bổ sung chức năng giám định tư pháp cho phòng kỹ thuật hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Một số ý kiến tán thành với quy định của dự thảo luật.
Cần bổ sung phòng giám định kỹ thuật hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Để tăng cường năng lực cho cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong điều tra phòng chống tham nhũng trong hoạt động tư pháp.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến không đồng tình với quy định này và cho rằng đây là vấn đề mới.
Đòi hỏi nguồn nhân lực có trình độ chuyên sâu, phải đầu tư khoản kinh phí lớn và đồng bộ về trang thiết bị.
Trong đó giám định âm thanh chỉ là một trong 10 chuyên ngành kỹ thuật hình sự.
Do vậy cần được bổ sung đánh giá tác động, cung cấp số liệu.
Báo cáo cụ thể về sự cần thiết bổ sung tổ chức này tại Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật hòa giải, đối thoại tại tòa án.